Trải qua hơn 600 năm, người Quảng Yên vẫn hướng về cội nguồn, bảo lưu khá nguyên vẹn văn hóa cổ truyền, các thuần phong, mỹ tục của văn hóa Thăng Long tại đây.
Lễ hội Tiên Công, một trong những nét văn hóa đã tồn tại hàng trăm năm ở vùng đảo Hà Nam.
Nhằm tưởng nhớ công ơn quai đê, lấn biển, tạo dựng vùng đảo này của 17 vị tiên công.
Đồng thời là lễ hội thể hiện rõ nhất.
Truyền thống uống nước nhớ nguồn của người Việt Nam.
Nguồn gốc của lễ hội Tiên Công được các cụ cao niên trong vùng kể lại rằng.
Những vị tiên công mở đất vào đầu thế kỷ 15 đã vượt qua bao nhiêu khó khăn vất vả để quay đê, lấn biển, lập xóm lập làng.
Sống giữa thiên nhiên dữ dội, cuộc sống vô cùng khắc nghiệt.
Nên có được sự trường thọ là một điều vô cùng quý báu.
Chính vì vậy, cứ mỗi dịp ra xuân, các cụ thọ 80, 90 và 100 tuổi sẽ được gia đình và dòng họ tổ chức rước và dâng lễ lên miếu tiên công Cáo Yết.
Quy mô tổ chức lễ hội Tiên Công ở trên địa bàn thị xã Quảng Yên nói chung.
Khu vực Hà Nam nói riêng có thể nói là một năm hết sức đặc biệt.
Đến năm 2018 là Miếu Tiên Công được Bộ Văn hóa là công nhận di sản văn hóa phi vật thể.
Cho nên là kết hợp giữa lễ hội và cái tổ chức đón nhận cái bằng di tích là chúng tôi xác định những cái việc xác định những cái trách nhiệm hết sức là to lớn để cái tổ chức cái lễ hội của năm nay.
Những gia đình có các cụ thọ 80, 90 hay 100.
Đều làm lễ ra cỗ họ hay còn gọi là lễ minh niên.
Mang ý nghĩa cầu mong tiên tổ phù hộ cho con cháu trong dòng họ được mạnh khỏe.
Làm ăn may mắn, thuận lợi trong cả năm.
Đây cũng là dịp để con cháu tỏ lòng thành hiếu thảo đối với tổ tiên, ông bà, cha mẹ.
Lễ gia cỗ họ và lễ mừng thọ tại mỗi gia đình là một hoạt động lễ và một hoạt động hội.
Cấu thành nên lễ hội Tiên Công.
Bố tôi được tuổi 90 đấy, thì chúng tôi còn là chuẩn bị từ tháng 11 mà đi.
Thế này tất cả con cháu đi làm biển rồi làm xa gần về đây tụ họp.
Hôm nay là các cháu đi hô tất cả các cháu, thì các anh, các em, các chị đến đây coi là buổi tập duyệt.
Để đến công tác chuẩn bị đến ngày mai đi rước bố tiên lên tiên công để con là làm lễ các cụ trên đấy cho nó con là hoàn chỉnh.
Vào dịp này, các con cháu trong gia đình góp công, góp sức tổ chức lễ thượng thọ.
Người có nhiều thì làm kép, gia đình hẹp thì làm đơn.
Còn họ tộc thì giúp các đồ khí tự và nhân lực cho các đoàn rước.
Mọi người cho rằng đó là tuổi trời ban, tức là thiên tước, cho cả gia đình và họ tộc.
Lễ thượng thọ được chuẩn bị chú đáo từ trước Tết.
Có khi trước Tết hàng tháng, hàng năm.
Người dân vùng đảo Hà Nam, đặc biệt là dân ở bốn xã Cẩm La, Phong Cốc, Trung Bản và Yên Đông.
Đều cho rằng lễ thượng thọ quan trọng hơn cả Tết hay lễ cưới, lễ tang.
Đây cũng là dịp con cháu từ khắp nơi tề tựu đông đủ.
Cùng nhau chuẩn bị từng món lễ vật, hoa quả để dành cho ngày ông bà mình được lên cụ thượng.
Làm lễ thọ tiên công này thì có hai điều yếu tố.
Một là gia đình người.
Tự nuôi lợn.
Từ đầu năm biết bố 80.
Rồi thì là tự gieo trồng cái.
Xuống biển bắt cá, bắt cua, bắt tôm các thứ.
Tất cả dồn lại.
Xong rồi để đến ngày mới thì làm cỗ.
Thì trong đó cỗ đó bao giờ cũng có là.
Gọi là sơn hào thì không ít nhưng mà hài vị.
Cua, tôm, cá, mực, thịt lợn này xôi.
Thế còn cái chất của những con người đã rời thành kinh đô Thăng Long.
Thì cái chất lễ nghĩa của nó.
Nó vẫn giữ nghiêm.
Nơi làm nghi lễ mừng thọ được trang hoàng cầu kỳ.
Ban thờ mừng thọ đặt trước ban thờ tổ tiên phía giáp cửa.
Phía trước bàn thờ đặt một bản lễ.
Đó thực sự là một lễ hội gia đình, họ tộc.
Người ta quan niệm gia tộc nào có người thượng thọ.
Nghĩa là gia tộc đó ăn ở phúc đức, làm nhiều việc thiện.
Lao động sản xuất giỏi nên được các tiên công phù trợ cho trường thọ.
Bất kể là ai, dù ở chi trên hay chi dưới.
Người đạt đến tuổi thượng thọ đều được gia tộc kính trọng.
Tên gọi Cụ Thượng sẽ trở thành tên gọi thứ hai.
Mà mọi người trong gia tộc, trong xóm làng sẽ dùng trong giao tiếp sau này.
Sau khi người con trưởng đọc văn truy ơn.
Các con cháu trong gia đình bắt đầu lễ sống và tặng quà cho cụ thượng.
Đồng thời cũng nhận lại lộc tuổi mà cụ ban cho.
sau đó các cháu trong gia đình bắt đầu lễ sống và tặng quà cho cụ thượng đồng thời cũng nhận lại lộc tuổi mà cụ ban cho

Tiếp đến là bà con dòng tộc, xóm làng vào chúc thọ và lễ sống cụ thượng.
Gia đình nào càng nhiều khách đến chúc thọ thì càng vinh dự.
Đầu tiên chỉ có cụ ông mới được làm thượng thọ và được tế tiên công ở miếu.
Về sau cả những cụ bà khi đạt đến tuổi thượng thọ cũng được con cháu tổ chức nghi lễ này.
Tục này vẫn duy trì cho tới ngày nay.
Một trong những điểm cầu kỳ và thể hiện rõ nét văn hóa vùng sông nước nơi đây đó là nhang án, hay còn gọi là án gian.
Án gian cổ truyền được sơn son thếp vàng.
Một trong những đồ thờ đặc biệt bắt buộc phải có là một con long mã, đầu rồng, mình ngựa, rất đẹp và uy nghi.
Long mã được làm bằng các hoa quả, sản vật ở địa phương.
Toàn bộ con long mã được đặt trên một mâm bồng hình chữ nhật, sơn son thép vàng, trở thành một tác phẩm nghệ thuật độc đáo.
Theo Phật sử, Long Mã là con vật dữ ở biển, được Phật quy y làm đệ tử, giao cho trị thủy ở Bể Đông.
Người dân vùng đảo Hà Nam thờ Long Mã trong lễ mừng thượng thọ là tín ngưỡng thờ thần biển, cầu mong sức khỏe.
Để chống chọi với thiên nhiên dữ dằn vùng cửa biển.
Cầu mong vị thần Long Mã giúp dân trị thủy để bảo vệ đê điều, giúp cho con cháu đi sông đi biển được an toàn, công việc may mắn thuận lợi.
Vào ngày chính hội, tức là ngày rước thọ, ngay từ sáng tinh mơ, các gia đình có cụ thượng thọ đã bắt đầu khởi hành đoàn rước.
Đi đầu đoàn rước là đội múa rồng, múa lân, theo sau là ba chú tễu làm nhiệm vụ dẹp đường.
Tiếp sau là hai hàng cờ ngũ sắc dùng để báo hiệu sự di chuyển của toàn đoàn rước.
Vì các đoàn rước của các cụ thượng thọ từ khắp các ngả đường làng, đường xã đều tập trung quy tụ về miếu Tiên Công trong cùng một ngày, cùng một thời điểm.
Nên các đoàn rước cụ thượng phải nhìn cờ của nhau để điều chỉnh đi nhanh hay đi chậm.
Đi sau hàng cờ ngũ sắc là hai hàng bát bảo và đội nhạc bát âm.
Tiếp đến là những người con gái hoặc con dâu hoặc cháu gái nội của cụ thượng đội hai mâm lễ vật dâng tiên công.
Võng đào của cụ Thượng đi liền sau chữ thọ do bốn thanh niên khiêng và một thanh niên đi bên cạnh che lọng.
Bên kia là một cháu trai của cụ Thượng mang điếu theo hầu.
Con cháu cụ Thượng còn bưng cơi trầu mời bà con đứng xem rước ở hai bên đường.
Trước kia, dọc đường đi từ nhà cụ Thượng đến miếu Tiên Công, các con rể của cụ Thượng còn làm các quán nhỏ để nghênh đón cụ Thượng vào nghỉ chân.
Sinh ra rồi thì vất vả làm ăn nuôi con, ra sông biển rồi bao nhiêu lần không chết.
Vì cái không chết này cho nên người ta à thì thánh thần phù hộ, tổ tiên phù hộ.
Già quá thì nói với con rằng là Tết đến thì bố bây giờ không lên lễ hội Tiên Công được, thì con làm thế nào?
Thì con bảo thôi thì con võng bố lên để bố.
Lễ tổ tiên.
Đầu tiên nó phải là cái đòn khiêng bình thường, một cái võng đay bình thường, chứ chưa, người ta chưa nghĩ thế này.
Còn đời sau khi nó hưng thịnh ra thì tất cả mọi cái là được phát triển như ngày nay.
Nhưng không thể khác đi ngoài bản chất dân tộc là phải tuổi 80, phải lên lễ tổ tiên, lên lễ tiên công.
Và đồng thời nữa là được chính mình được đọc cái bài văn, con cháu đọc cái bài văn tạ tội rằng là tôi.
khoảng mười hai h trưa đoàn tế của các thôn bắt đầu ghi lễ tế tiên công

chúng tôi đi là người chú đồng mạch đi đến gia đình hơn
Đầu nghi lễ tế tiên công. Ban tế tứ xã tế xong, các cụ thượng mới được vào miếu lễ tổ.

Thường mỗi cụ thượng khi vào lễ đều được cụ tiên thứ chỉ của xã đọc một bài văn ngắn.
Ca ngợi phúc đức tổ tiên, kể công lao của người thượng thọ.
Và chúc cụ thượng đó sống lâu, chúc dòng họ có cụ thượng làm ăn phát đạt.
Để có nhiều người được hưởng tuổi trời cho.
Khi lễ tiên công xong, gia đình được mang một phần lễ vật về.
Phần còn lại góp với xã để khao dân làng.
Sau tất cả các nghi lễ ở miếu Tiên Công.
Trình tự đoàn rước đưa các cụ thượng về nhà như khi đi.
Rước vào miếu tiên công bằng đường bên phải, rước về bằng đường bên trái.
Tôi sinh ra thì ở đất Hà Nam này, nhưng sau khi tôi lớn lên là tôi.
Còn nhỏ tôi đã theo bố mẹ tôi ra ngoài Hạ Long để sinh sống và lập nghiệp.
Nhưng như những cái kỳ ngày lễ hội lớn.
Đầu năm là chúng tôi thường là đi du xuân và về để dự các cái lễ hội lớn của Hà Nam.
Trước tôi đã sinh ra.
Do là mình lấy chồng xa quê đấy, nên là cũng rất là mong muốn là đưa con này, chồng mình này về.
Để thăm xem cái nét đẹp văn hóa ở quê hương mình.
Giúp cho những người thân yêu của mình tìm hiểu được thêm một nét văn hóa mà rất là độc đáo.
Giúp cho con thì sau này là con cái lớn lên.
Các cháu sẽ nhận thức được cái giá trị văn hóa ở trên quê hương mình.
Cũng như là trên Việt Nam mình, đất nước Việt Nam mình nói chung.
Mỗi một người dân đã được tham dự vào lễ hội.
Mỗi du khách được tham dự vào lễ hội.
Người ta phải thấm nhuần và người ta phải hiểu được về cái giá trị của lễ hội.
Chính vì hiểu được giá trị, hiểu được những nét đẹp văn hóa của lễ hội.
Thì người ta sẽ là những người bảo vệ và phát huy tốt nhất cái giá trị của lễ hội.
Thế để làm được điều đó thì chúng tôi cho rằng.
Công tác tuyên truyền cần phải được đặt lên hàng đầu.
Tuyên truyền về những giá trị, những nét đẹp, những cái hay, những cái tốt của lễ hội Tiên Công.
Và chính người dân, những du khách đó là những sứ giả, những đại sứ.
Mà làm cho cái sức lan tỏa cũng như là cái sức sống của lễ hội Tiên Công.
Ngày càng được lan tỏa trong cộng đồng và trong toàn xã hội.
Tôi cho rằng đó mới là cái mục tiêu lâu dài.
Người ta còn tổ chức biểu diễn nghệ thuật quần chúng của địa phương.
Trong buổi tối ngày hôm trước và sáng ngày chính hội.
Sau lễ hội Tiên Công, dân vùng đảo Hà Nam mới thực sự bước vào mọi hoạt động của năm mới.
Cày cấy, gieo trồng, mua con giống, ra khơi đánh cá, bồi đê, khơi mương máng hay đi buôn bán.
Và người dân ở đây tin rằng sau khi tế tiên công.
Họ đã được phù trợ, được tiếp thêm sức mạnh để tiếp tục sự nghiệp mà các tiên công đã để lại.